Định là do trời mưa, sương mù làm hạn chế tầm nhìn, lái xe buồn ngủ gây ra tai nạn. Hiện tại ghi nhận 2 người tử vong tại hiện trường, 20 người bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng, Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang và Liên Chiểu. Công tác cứu nạn cứu hộ phương tiện tại hiện trường vẫn đang được triển khai. Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại hiện trường vụ tai nạn trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan, ghi nhận trong sáng ngày
hiện phương tiện được cấm lưu thông toàn tuyến cho đến khi hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ
Hiện phương tiện được cấm lưu thông toàn tuyến cho đến khi hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ. Từ đêm qua đến nay thì tại địa hình và địa bàn của vùng giáp ranh giữa xã Hòa Bắc và xã Hưng Lộc thì đây là một.

Có một trường hợp nặng đang được theo dõi, 8 người khác được chuyển đến các khoa để điều trị, 3 trường hợp được ra viện.
Trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đến thăm, động viên và trao 22 suất quà hỗ trợ của Ban An toàn giao thông thành phố cho các nạn nhân.
Hai triệu đồng một người bị thương, 5 triệu đồng một người tử vong.
May mắn bị thương nhẹ sau vụ tai nạn, ông Vũ Hải Đường và nhiều người khác không khỏi bàng hoàng. Lúc bây giờ cũng sợ, thế người ta leo lên thì mình cũng vội vàng mình.